Thẩm quyền thiết kế về phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên, trong quá trình thi công, chủ đầu tư đã tự ý nêu yêu cầu thay đổi một số hạng mục.
Cụ thể, cửa thoát hiểm ở tầng 2 không được lắp đặt, đường ống nước thuộc hệ thống chữa cháy tự động đã được thay đổi chủng loại.
Từ D32 xuống thành D25, vách kính chống cháy 60 phút, cửa phòng chống cháy 45 phút chưa được thực hiện.
Đến ngày 1 tháng 11, trong lúc thợ thi công, chủ kinh doanh vẫn cho khách hát tại phòng hát 502 và 601 từ 12 giờ.
Khoảng 13 h 30 phút, Hoàng Văn Tuấn, 23 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, là thợ hàn cắt, không có bằng cấp.
Chứng nhận hành nghề, được thuê làm tại tầng 2, cắt cửa bản lề và bắn lên vách gây cháy.
Hiện công an thành phố đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân.
Thống nhất quan điểm đánh giá chứng cứ chứng minh hành vi vi phạm của các đối tượng để quyết định khởi tố bị can, điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh theo pháp luật.
Thưa quý vị, cùng với nhiều quận huyện trên địa bàn thủ đô, thời gian gần đây Hội Phụ nữ huyện Mê Linh đã có nhiều cách làm sáng tạo.
Góp phần làm thay đổi diện mạo cũng như bộ mặt kinh tế xã hội tại địa phương.
Những con đường làng giờ đây trở nên khang trang, sạch sẽ và an toàn bởi sự đóng góp tích cực của các cấp hội phụ nữ trong huyện.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi khám phá cách làm.
Những giải pháp nhằm góp phần thực hiện mục tiêu toàn dân chung tay xây dựng nông thôn mới tại huyện Mê Linh qua phóng sự ngay sau đây.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững giai đoạn 2011-2015 được triển khai mạnh mẽ trên địa bàn thành phố, đã tạo nên phong trào thi đua sôi nổi.
Nhiều huyện trên địa bàn thủ đô hoàn thành 19 tiêu chí tại 141 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hội Phụ nữ huyện Mê Linh, một trong những nơi có nhiều cách làm sáng tạo.
Giúp nâng cao đời sống của phụ nữ nông thôn và đóng góp đáng kể vào chương trình xây dựng nông thôn mới.
Hội viên trên địa bàn huyện đã được giúp đỡ để tham gia các chương trình kinh tế trọng điểm của địa phương từ năm 2011 đến 2015.
Trong những năm qua thì thực hiện sự chỉ đạo trực tiếp của huyện ủy Mê Linh cũng như là sự chỉ đạo của Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Nội thì.
Đối với các cấp hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Mê Linh thì chúng tôi cũng triển khai rất là nhiều cái mô hình để hỗ trợ hội viên phụ nữ phát triển kinh tế.
Góp phần để nâng cao đời sống cho chị em hội viên phụ nữ.
Và đặc biệt như là một số những cái mô hình như là chúng tôi cũng vận động chị em hội viên phụ nữ là chuyển đổi mạnh dạn.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi và phát triển những mô hình mà trồng nuôi trồng những loại cây con mà cho giá trị năng suất cao.
Hiện tại số hội viên của tôi thời điểm này là 1.570 hội viên.
Tất cả các chị là.
Trong độ tuổi là lao động, tại vì là tôi có khu công nghiệp Quang Minh.
Độ tuổi lao động các chị đều đi làm ở các công ty.
Thế mạnh là vùng đất trồng rau và hoa cho năng suất cao.
5 năm qua, các cấp hội phụ nữ huyện Mê Linh đã vận động để hỗ trợ chị em đẩy mạnh tăng gia sản xuất.
Mở rộng các mô hình trồng hoa, tổ chức cho chị em phụ nữ thăm và học tập các mô hình sản xuất ở Ninh Bình, Hòa Bình và Lào Cai.
Bên cạnh đó, hội đã khai thác trên 120 tỷ đồng.
Từ ngân hàng chính sách, quỹ hỗ trợ phụ nữ phát triển để giúp gần 10.000 lượt gia đình hội viên vay vốn.
Từ nguồn vốn vay, qua những buổi tập huấn học hỏi kinh nghiệm mà chị em đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất mang lại thu nhập ổn định cho nhiều gia đình.
Nhiều gương phụ nữ làm kinh tế giỏi giúp cho kinh tế gia đình ổn định và phát triển.
Trở thành động lực, tấm gương cho những hội viên còn khó khăn phấn đấu.
Sáng tạo ra những cách làm hiệu quả hơn.
Các mô hình kinh tế do phụ nữ huyện thị đảm nhận vừa góp phần khai thác tiềm năng kinh tế tại địa phương.
Vừa giúp ổn định kinh tế gia đình.
Với nhiệm vụ chức năng của công tác hội thì Hội Liên hiệp Phụ nữ thị trấn cũng quan tâm đến các hội viên của mình.
Như là giúp đỡ các hội viên nghèo vượt khó.
Trong những năm vừa qua thì Hội Liên hiệp Phụ nữ thị trấn cũng đã giúp đỡ được 16 hội viên.
Trên 22 hội viên thuộc hộ nghèo làm chủ hộ cũng thoát nghèo.
Giúp đỡ bằng những cách là cho hội viên vay vốn từ nguồn ngân hàng chính sách và vay vốn của tổ chức hội.
Giúp cho chị em có việc làm ổn định, có công việc và tăng gia sản xuất.
Ví dụ như chăn nuôi, mô hình sản xuất kinh doanh như là chăn làm vườn ao chuồng.
Đây là mô hình nuôi trồng của chị Nguyễn Thị Sáu, thị trấn Chi Đông.
Là một hộ nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Tiền lương làm thuê cho khu công nghiệp không đủ trang trải cuộc sống hàng ngày.
Được sự ủng hộ động viên của Hội Phụ nữ xã, chị đã vay vốn của ngân hàng chính sách.
Mạnh dạn đầu tư nuôi cá, thả vịt, nuôi chim bồ câu. Cũng mong muốn là được giúp đỡ hỗ trợ ở trên mà hay là có cái quy trình gì mà hỗ trợ tôi để tôi cũng làm mở rộng thêm.
Cái thứ nhất là mở rộng thêm, cái thứ hai là tôi cũng mong muốn là mang những cái cây này nếu mà có cái tinh chất này mà nó bán được như thế này, tôi theo tôi tính toán.
Thì là cũng vẫn được hơn những cái cây thanh hao mà bà con ở Chi Đông hay trồng.
Tại thị trấn Tri Đông thì cũng có rất là nhiều mô hình để chị em hội viên làm.
Ví dụ như là mô hình nấu rượu, chăn nuôi lợn.
Thì các chị em đã phát triển những mô hình đó để tăng thu nhập riêng cho gia đình.
Cơ bản là các hộ gia đình từ khó khăn rồi vượt nghèo.
Từ mô hình kinh tế.
Đã vươn lên để thoát nghèo và đến bây giờ là đời sống kinh tế được nâng lên.
Cũng là một điển hình trong phong trào làm kinh tế giỏi của huyện.
Chị Nguyễn Thị Xuyến, xã Kim Hoa là người khá năng động.
Từ nguồn vốn vay ban đầu chỉ với 5 triệu đồng.
Cùng với phần tiền tiết kiệm của gia đình, chị đã đầu tư vào trồng trọt, nuôi gia súc.
Số tiền vay được lên tới 20 triệu đồng.
Vợ chồng chị đã chuyển sang nuôi bò và chim bồ câu.
Trồng thêm hoa màu, tổng thu nhập hàng năm của gia đình lên tới vài trăm triệu đồng.
Đối với công tác hội thì trong những năm qua.
Nhiệm kỳ qua thì Hội Phụ nữ xã luôn luôn hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Trong những năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ đã cho vay hơn 5 tỷ 500 đồng, 5 tỷ 500 triệu.
Để cho chị em, hơn 200 chị em vay vốn phát triển kinh tế gia đình.
Đây là một trong những cái mô hình mà tiêu biểu của.
Xã Kim Hoa, hội phụ nữ xã.
Trong những năm qua, cấp hội luôn luôn hoàn thành những cái nhiệm vụ.
Và đặc biệt đối với công tác xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Đã giúp địa phương giảm được tỷ lệ nghèo xuống từ 6,9 đến nay.
Thì chỉ là còn khoảng độ.
0,3%. Đấy, mô hình phát triển kinh tế thì là mỗi năm xuống đây thì là đấy thì là vay được 5 triệu.
Thì xong bắt đầu ngày đầu bắt đầu xuống vay được 5 triệu của chị em phụ nữ.
Xong trả hết cái 5 triệu đấy.
Xong độ 3 năm sau lại được vay 10 triệu của chị em phụ nữ này.
Trong phụ nữ lại cho vay.
Xong rồi trả được 10 triệu đấy thì bây giờ lại được vay 20 triệu.
Đấy là cứ phát triển dần lên thế thôi.
Kinh tế bớt khó khăn, chị em phụ nữ huyện Mê Linh đã chú ý nhiều hơn.
Đến đóng góp công sức và vật chất để mở rộng đường giao thông nông thôn.
Xây dựng đường điện cao áp thắp sáng những con đường quê.
Đường điện này thì đã cũng sử dụng được hơn một năm nay rồi.
Thì trước khi vào mắc đường điện thì chúng tôi cũng họp.
Và xong tất cả người dân lại và tất cả đều đồng tình thì chúng tôi mới làm.
Phụ nữ của thôn chúng tôi thì ngoài ra cái phong trào đường điện này.
Thì chúng tôi cần vệ sinh môi trường này.
Cứ hàng thứ bảy, chủ nhật hàng tuần thì tôi vận động chị em là.
Trong các cái dịp mà chúng tôi sinh hoạt thì định.
Kỳ thì vận động chị em là mỗi sáng thứ bảy, chủ nhật.
Chị em vệ sinh một đoạn đường nhà mình.
Thì cái phong trào này cũng làm rất là tốt.
Tôi cũng thường xuyên là kiểm tra và đi vận động.
Đấy, thì đến tận bây giờ là vẫn duy trì cái vệ sinh môi trường.
Đối với công tác phong trào phụ nữ thì cũng hàng năm triển khai theo nhiệm kỳ.
Triển khai rất là nhiều phong trào.
Ví dụ như là phong trào.
Thực hiện các cái cuộc vận động 503 sạch này.
Tích cực học tập, lao động sáng tạo.
Triển khai đến tất cả toàn các địa bàn các xã thị trấn trong huyện.
Thì trong đó thì đơn vị tôi cũng là một cái đơn vị mà triển khai thực hiện.
Đường vào thôn Thường Lệ và Đại Bái thuộc xã Đại Thịnh.
Đã gần một năm trở lại đây.
Đã có đèn cao áp thắp sáng giúp cho việc lưu thông của bà con thuận lợi hơn.
Đây là kết quả của mô hình tuyên truyền vận động cán bộ nhân dân.
Cũng như hội viên ủng hộ lắp đặt đèn chiếu sáng tại các tuyến đường.
Việc thắp sáng những con đường như thế này không chỉ mang lại niềm vui cho người dân địa phương.
Mà còn có ý nghĩa quan trọng hơn, đó là việc kết nối cộng đồng.
Với kinh phí gần 200 triệu đồng từ đóng góp của bà con trong thôn.
Đặc biệt là sự góp sức của các chi hội phụ nữ.
Đường làng ngõ xóm giờ đây không những sạch đẹp hơn.
Thuận tiện cho việc đi lại và đảm bảo an ninh trật tự. Hồi trước là đường ngõ này chưa có điện thì đi ra ngoài đường rất là sợ. Thường thường có những chú đi xe rất là nhanh, cũng không kịp đề phòng. Và từ lúc có đèn điện này thì cháu thấy cảm giác đi nó tiện lợi hơn, an toàn.
Đối với năm nay thì đặc biệt là năm nay năm 2000.
Thì chúng tôi có mạnh dạn chỉ đạo một số các cơ sở triển khai cái mô hình.
Ví dụ như là vận động cho người dân cũng như hội viên phụ nữ.
Gia đình hội viên phụ nữ là ủng hộ bằng tiền để lắp đặt những đèn chiếu sáng.
Tại các đường làng ngõ xóm.
Thì đây là một mô hình chúng tôi cũng cho rất là hiệu quả.
Sau 8 năm sáp nhập về Hà Nội, từ một huyện vốn khó khăn trong phát triển kinh tế.
Thì nay Mê Linh.
Trở thành một trong những huyện có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Để đạt được điều này, không thể không nhắc đến vai trò của các cấp hội phụ nữ trên địa bàn huyện.
Họ đã và đang nhân rộng những mô hình phát triển kinh tế.
Khai thác tiềm năng và thế mạnh của địa phương.
Để nâng cao đời sống kinh tế của gia đình nói riêng, toàn huyện nói chung.
Đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội vừa triển khai lắp đặt hệ thống màn hình LED.
Tại trụ sở 14 đội cảnh sát giao thông thuộc phòng và tại trụ sở phòng PC 67 86 Lý Thường Kiệt.
Các nội dung theo hướng dẫn về luật giao thông đường bộ đường sắt.
Luật xử phạt vi phạm hành chính.
Nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Và hậu quả một số vụ tai nạn giao thông.
Cũng như những hình ảnh đẹp về lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Trong công tác chỉ huy, hướng dẫn và điều khiển giao thông.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức của người dân khi tham gia giao thông.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay dưới đây của chúng tôi.
Hà Nội là một trong số những địa phương có mật độ dân số đông.
Lưu lượng phương tiện tham gia giao thông lớn.
Nên việc triển khai đồng bộ nhiều giải pháp như đầu tư cơ sở hạ tầng.
Và tuyên truyền giáo dục luôn được các cơ quan chức năng quan tâm.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội đã lắp đặt 15 màn hình LED.
Đây là một hình thức mới nhằm nâng cao ý thức, kiến thức cho người dân khi tham gia giao thông.
phòng cảnh sát giao thông công an hà nội đã lắp đặt mười năm màn hình led
Buổi phối hợp với các cái công ty vận tải cũng như là các cái trường học, cơ quan xí nghiệp.
Chúng tôi đã tổ chức rất nhiều các buổi tuyên truyền.
Để nhằm phổ biến kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho cán bộ công nhân viên cũng như là cho số học sinh sinh viên tại các trường.
Việc lắp đặt những bảng đèn led thay vì những chỉ dẫn thông thường như trước đây.
Của phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Là một hình thức mới.
Ngoài phổ biến, tuyên truyền rộng rãi những nội dung về luật giao thông.
Còn có các thông tin cập nhật về các nghị định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ, tuyên truyền hậu quả của những vụ tai nạn nghiêm trọng.
Và một số hình ảnh đẹp về lực lượng cảnh sát giao thông.
Những bảng đèn led chỉ dẫn trên được phát đều đặn từ 6 giờ 30 đến 10 giờ sáng.
Và từ 15 giờ chiều đến 21 h 30 phút tối hàng ngày, thuận tiện cho người dân có thể theo dõi.
Việc lắp đặt các bảng chỉ dẫn đèn led đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của người dân.
Cũng không được biết nhiều ấy. Thì từ khi có cái bản đèn led này thì giao thông được có lẽ là sẽ được mọi người chú ý nhiều hơn, tại vì nó rất là bắt mắt, dễ cho người dân nhìn thấy.
Nếu mà ở những cái tụ điểm giao thông mà đông người thì mình nghĩ là nên có nhiều bản đèn led này.
Thì mọi người sẽ được chú ý nhiều hơn.
Mình tin tưởng rằng cái đèn led như thế này thì sẽ rất là hiệu quả cho việc tuyên truyền đối với người dân về luật lệ giao thông.
Mình nghĩ là nó sẽ cập nhật hơn so với cả những cái bảng biểu thông thường ở trên đường.
Mình nghĩ là nó khá là hữu dụng trong cái việc tuyên truyền và cập nhật thông tin.
Nên là cái việc sử dụng hình ảnh đèn led này lên được nhân rộng hơn.
Bởi vì đôi khi là những cái bảng cũ thông thường ấy, nó có thể là có cái màu sắc hay là hình thức nó không bắt mắt.
Hoặc là nó thông tin nó không cập nhật thì những cái hình thức tự động như thế này.
Có thể là khiến cho người dân hoặc là những người tham gia giao thông có thể theo dõi dễ dàng hơn.
Việc đặt giữa những ngã tư hay các tuyến phố lớn đã giúp tiếp cận được nhiều người dân trên địa bàn hơn.
Tuy nhiên những bảng chỉ dẫn này theo người dân phản ánh do kích cỡ chữ chạy vẫn nhỏ.
Nên việc theo dõi, nắm bắt thông tin vẫn chưa thực sự đầy đủ.
Trong cái thời gian đầu và triển khai thực hiện thì thông qua những cái phản ánh của người dân.
Thông qua dư luận thì chúng tôi sẽ tiếp tục có những cái biện pháp nghiên cứu để điều chỉnh.
Có thể là mình thay đổi cái phông chữ.
Để cho nó phù hợp hơn, để mọi người có thể dễ nhìn hơn.
Hiện nay thì tại 14 trụ sở của các đơn vị thuộc phòng cảnh giao thông đều đã được trang bị.
Và ngoài ra còn được trang bị tại cái trụ sở của phòng là 86 Lê Anh Kiệt đối với cả cơ sở đăng ký xe ở trụ sở của phòng.
Cần phải triển khai nhân rộng hơn ở các trụ sở công an các quận huyện.
Các cái màn hình lớn tại các cửa ngõ ra vào của thành phố để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác tuyên truyền.
Cây càng nhiều càng tốt chứ cháu, có đồng tiền của thành phố có đầu tư vào không đấy.
Về Nam đúng điểm.
Vì những một cái đồn này là phải có, những ngã ba này phải có.
Theo mình thì thành phố nên lắp đặt những cái biển tương tự như này.
Vì nó tuyên truyền rất là tốt và nó cũng phản ánh, nó có thể trưng bày rất là nhiều những hình ảnh tai nạn giao thông để mọi người biết và phòng tránh.
Việc lắp đặt các cái biển đèn nét này là tốt cho tất.
Mọi người tham gia giao thông lắp đặt các cái đèn led này là tốt hơn.
Và có tiện ích hơn cho coi là mọi người. Lên thành phố đặt nhiều những cái biển quảng cáo về đèn nét để cho người tham gia giao thông.
Coi là chấp hành tốt.
Dù mới đưa vào sử dụng, nhưng hình thức tuyên truyền này phần nào cung cấp cho người dân những kiến thức cơ bản.
Bổ ích về luật giao thông, đồng thời còn góp phần xây dựng văn hóa giao thông trên địa bàn thủ đô.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi.